Ban liên lạc cựu chiến binh Trung đoàn 209, Sư đoàn 312, Ban chỉ huy quân sự và Phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum.
Đã tổ chức lễ an táng 34 hài cốt liệt sĩ tại khu vực núi Chư Tan Kra, xã Yasia, huyện Sa Thầy, tại đài tưởng niệm Chư Tan Kra.
Đây là số hài cốt liệt sĩ thuộc Trung đoàn 209 đã hy sinh ngày 26 tháng 3 năm 1968.
Được chôn tại một ngôi mộ chung trên đỉnh Chư Tan Kra và đã được Ban liên lạc cựu chiến binh Trung đoàn 209 phối hợp với ngành chức năng địa phương huyện Sa Thầy tiến hành cất bốc từ ngày 21 tháng 7 đến ngày 24 tháng 7.
Trong đợt tổng tiến công nổi dậy năm 1968, Trung đoàn 209 gồm đa số cán bộ chiến sĩ là con em ở các huyện Đông Anh, Gia Lâm và một số quận nội thành Hà Nội.
Đã hành quân cấp tốc vào chiến trường Tây Nguyên, bổ sung vào lực lượng Tây Nguyên.
Tại tỉnh Chư Tan Kra và các ngọn núi xung quanh, lực lượng của Trung đoàn 209 đã có nhiều trận đánh với Sư đoàn 4 và Lữ đoàn 173 của đế quốc Mỹ.
Trong những trận đánh đó đã có khoảng hơn 400 chiến sĩ đã anh dũng hy sinh.
Được sự giúp đỡ của tỉnh Kon Tum, Bộ Tư lệnh Quân đoàn 3, Ban liên lạc cựu chiến binh Trung đoàn 209 đã tổ chức 25 đợt tìm kiếm và đã cất bốc được 170 hài cốt liệt sĩ.